Ngày 16 tháng 3, đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Đại tướng Đỗ Bá Tỵ dẫn đầu đã thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 2.
Cùng đi có Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh và một số ủy ban cơ quan của Quốc hội.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đánh giá cao và ghi nhận những thành tích mà Bộ Tư lệnh Quân khu 2 đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là công tác xây dựng lực lượng vững mạnh, phối kết hợp với chính quyền địa phương trong việc xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân và giúp nhân dân trên địa bàn phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị Bộ Tư lệnh Quân khu 2 cần tiếp tục đề cao tinh thần sẵn sàng chiến đấu, phối hợp tốt với các lực lượng trên địa bàn để kịp thời chủ động trước các tình huống có thể xảy ra.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Đại tướng Đỗ Bá Tỵ và đoàn công tác của Quốc hội đã đến thăm và làm việc với Lữ đoàn Phòng không 2.
Tại đây, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị lữ đoàn thực hiện tốt công tác bảo dưỡng, bảo quản các trang thiết bị chiến đấu, bảo đảm phát huy tốt công năng phục vụ công tác huấn luyện.